Ngày 15 tháng 11, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Thuận phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết tổ chức lễ phát động tháng hành động vì bình đẳng giới và phòng chống bạo lực trên cơ sở giới năm 2016 với chủ đề chung tay xóa bỏ bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em gái.
Cùng với cả nước, tháng hành động vì bình đẳng giới và phòng chống bạo lực trên cơ sở giới năm 2016 tại Bình Thuận sẽ được bắt đầu từ ngày 15 tháng 11 đến ngày 15 tháng 12 năm 2016.
Nhân dịp này, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tặng bằng khen cho một tập thể và một cá nhân của tỉnh Bình Thuận đã đạt được thành tích xuất sắc trong thực hiện công tác bình đẳng giới vì sự tiến bộ phụ nữ từ năm 2000.